Trong khi đó, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang hai đối tượng đang trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng này là lợi dụng sự sơ hở của các bị hại để xe không có người trông giữ thì thực hiện hành vi trộm cắp.
Hai đối tượng gồm Lê Văn Ngọc Hải và Nguyễn Thị Thu Duyên cùng chú tại thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Qua làm việc, hai đối tượng thừa nhận hành vi trộm xe mô tô nói trên, đồng thời khai nhận trước đó vào khoảng 18 giờ cùng ngày.
Cũng đã thực hiện hành vi trộm xe trên địa bàn phường 1 thành phố Cao Lãnh.
Sau khi trộm xong liền thay biển kiểm soát và đem gửi ở bãi giữ xe trong bệnh viện, sau đó tiếp tục trộm thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện hai đối tượng đang bị tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra làm rõ.